Trước tình hình thành phố Hồ Chí Minh cứ mưa là ngập, chiều nay đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh và các sở ban ngành đã đi kiểm tra các vị trí ngập nước và tiến độ dự án.
Giải quyết ngập do triều cường. Điểm kiểm tra đầu tiên là rốn ngập của thành phố.
Nằm trên đường Nguyễn Hữu Cảnh, phường 22, quận Bình Thạnh. Theo phản ánh của người dân.
Năm nay mới chỉ vài cơn mưa đầu mùa nhưng khu vực đã bị ngập nặng, thậm chí có những nhà nâng.
Nền lên cao hơn mặt đường gần 0,5 mét vẫn không tránh khỏi ngập. Người dân lo ngại tình hình.
Ngập sẽ còn nặng hơn khi khu vực này đang bị lún. Sau khi khảo sát điểm ngập trên đường Nguyễn Hữu.
Cảnh, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cùng các sở ngành liên quan đã đi khảo sát dự án giải quyết ngập.
Do triều cường tại khu vực tp hcm có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn một.
Do công ty cổ phần đầu tư xây dựng Trung Nam làm chủ đầu tư. Dự án chống ngập này có mức đầu tư gần
Tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các ban ngành.
Quận huyện phải phối hợp chặt chẽ để đẩy nhanh tiến độ thi công dự án.